Trong phiên làm việc sáng nay, sau khi nghe báo cáo và thảo luận.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã biểu quyết tán thành việc thành lập thị xã Sapa và các phường thuộc thị xã Sapa.
Trên cơ sở sắp xếp, sáp nhập và điều chỉnh các đơn vị hành chính cấp xã thuộc huyện Sapa, tỉnh Lào Cai.
Trình bày báo cáo thẩm tra đề án, ông Nguyễn Khắc Định, chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật của Quốc hội cho biết.
Sapa chỉ xấp xỉ đạt 3 trên 5 tiêu chuẩn theo quy định của nghị quyết số 1211 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Mặc dù chưa đạt tiêu chuẩn, nhưng chính phủ đề nghị xác định đây là trường hợp đặc biệt để được áp dụng cơ chế đặc thù.
Theo quy định tại điểm A khoản 2 điều 31 của Nghị quyết số 1211 về tiêu chuẩn của đơn vị hành chính.
Và phân loại đơn vị hành chính của Quốc hội.
Trong đó quy định, trường hợp đặc biệt để đáp ứng yêu cầu bảo vệ chủ quyền quốc gia.
Thì việc thành lập đơn vị hành chính có thể được cơ quan có thẩm quyền quyết định.
Trước khi đạt được những tiêu chuẩn tương ứng quy định tại chương 1 của nghị quyết.
Ông Nguyễn Khắc Định cũng nhấn mạnh đây là trường hợp rất hãn hữu, đặc thù.
Đặc biệt nên đề nghị chỉ cho riêng Sapa được phép áp dụng quy định này.
Cũng trong sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã biểu quyết thông qua việc thành lập 4 phường.
Thuộc thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh, sắp xếp đơn vị hành chính cấp xã.
Thành lập các phường và thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.